Sáng nay 11 tháng 12 tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác giảm nghèo.
Giai đoạn 2016-2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh công tác giảm nghèo phải được thực hiện.
Không chỉ bằng trí tuệ mà bằng cả trái tim.
Thủ tướng cũng nêu rõ, giảm nghèo là một nhiệm vụ có ý nghĩa xã hội bậc nhất và mang đậm tình người nhất.
Tuyệt đại bộ phận người dân phải có thu nhập, bảo đảm cuộc sống tốt, không còn đói nghèo mới là lãnh đạo đúng.
Sau hơn 30 năm, Việt Nam là một trong những hình mẫu trên thế giới về thành tựu xóa đói giảm nghèo.
Là câu chuyện thành công, truyền cảm hứng cho bạn bè Nam Châu.
Tuy ngân sách còn nhiều khó khăn, nhưng Quốc hội, Chính phủ đã tăng nguồn lực đầu tư cho giảm nghèo gấp 2 lần so với giai đoạn trước.
Ngân sách nhà nước đã dành cho phúc lợi xã hội, là mức cao nhất trong số các nước ASEAN.
Thủ tướng nêu rõ, những việc chúng ta đã làm được tuy là điểm sáng trên thế giới.
Nhưng kết quả giảm nghèo chưa thực sự bền vững.
nhiều nơi tỉ lệ nghèo vẫn còn trên năm mươi
Nhiều nơi tỷ lệ nghèo vẫn còn trên 50%. Gần 18% người khuyết tật sống trong hộ nghèo đa chiều theo tiêu chí nghèo đa chiều giai đoạn 16-20 của chính phủ, 75% số người khuyết tật từ 15 tuổi trở lên sống trong hộ nghèo đa chiều chưa bao giờ đi học hoặc không có bằng cấp, chưa đến 1/3 người khuyết tật có việc làm. Chuẩn thu nhập của chuẩn nghèo đa chiều còn thấp, bằng 45% chuẩn mức sống tối thiểu chưa được điều chỉnh kịp thời.
Một số cơ chế chính sách đặc thù đối với địa bàn nghèo, khu vực miền núi, vùng đồng bào dân tộc thiểu số chưa có hiệu quả.
Thủ tướng nêu rõ, từ đầu năm đến nay, tác động nặng nề của đại dịch covid mười chín.
Các tổ chức quốc tế cảnh báo những tiến bộ đạt được trong việc thực hiện các mục tiêu bền vững bị gián đoạn.
Giải quyết hỗ trợ với tinh thần nhà nước.
Và nhân dân cùng làm.
Nhà nước bao gồm ngân sách trung ương và ngân sách địa phương và nhân dân tự bỏ ra.
Quyết định ấy đã có quyết định đưa ra Ủy ban, ra cho chính phủ thảo luận.
Nhưng mà sau 10 tháng mới có kinh phí để hỗ trợ người dân.
Cái lý do là chúng ta chưa có thể chế hỗ trợ nhà nước và nhân dân cùng làm.
Cho nên tuy là đồng chí Bộ trưởng Bộ Tư pháp không phát biểu hôm nay.
Nhưng mà tôi nói cái vai trò thể chế để mà bao phủ tất cả những đối tượng có liên quan.
Trong việc xóa đói giảm nghèo, nhất là gặp thiên tai là vấn đề rất lớn mà chúng ta cần tiếp tục xây dựng.
Thủ tướng đề nghị nghiên cứu trình Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban hành các nghị quyết chỉ thị về chính sách giảm nghèo, an sinh xã hội bền vững đến năm 2030.
Trình Quốc hội ban hành nghị quyết về tiếp tục đẩy mạnh thực hiện mục tiêu giảm nghèo bao trùm.
và phê duyệt chủ trương đầu tư.
Mỗi xã, mỗi huyện xây dựng một mô hình giảm nghèo tiêu biểu phù hợp với địa phương mình.
Với cách làm sáng tạo hơn nữa.
Giảm nghèo bền vững bắt đầu từ trẻ em, cần đặc biệt quan tâm đến nguồn vốn con người.
Các địa phương có điều kiện phát triển khá hơn nhận hỗ trợ các huyện nghèo, xã có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương lao động cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác giảm nghèo.